Văn và chất xám, chứ không phải một sự tùy tiện.
Đã đến lúc những sáng tạo ở nơi công cộng cần được quan tâm hơn nữa.
Để người dân không gượng cười hết năm này qua năm khác.
Ý kiến của bạn về vấn đề này như thế nào?
Hãy tương tác cùng với chúng tôi trên fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân.
Quý vị thân mến, trong khi mọi người đang quây quần bên gia đình.
Để cùng đón chào năm mới Nhâm Dần.
Thì tại sân ga ngày cuối năm vẫn có những người mới bắt đầu hành trình về quê.
Sum họp với người thân và gia đình.
Những chuyến tàu cuối cùng của năm cũ luôn rất đặc biệt.
Khi mỗi người, mỗi hoàn cảnh nhưng đều có chung một hành trình, hành trình về với gia đình.
Buổi chiều cuối cùng của năm trên sân ga thì luôn mang lại cho bản thân họ.
Những tâm trạng, những cảm xúc vô cùng khó tả.
Và trong ngày đầu năm mới Nhâm Dần, mời quý vị và các bạn hãy cùng lắng lại.
Và đồng hành với họ, những người cuối cùng rời thủ đô Hà Nội.
Trong buổi chiều cuối cùng của năm.
Chiều 30 tại Hà Nội luôn là một cái khoảng lặng.
Một cái sự tĩnh lặng đến kỳ lạ sau những ngày nhộn nhịp chuẩn bị cho Tết Nguyên đán.
Thế nhưng song trong cái sự tĩnh lặng đó thì vẫn còn những bước chân rất là vội vã.
Của những người vội vã, của những người cuối cùng trên những chuyến tàu cuối cùng.
Của những ngày cuối cùng của năm.
Một năm đằng đẵng xông pha trên mặt trận chống dịch.
Người bác sĩ trẻ này đã cố gắng bám trụ trận địa của mình.
Cho đến những ngày cuối cùng của năm Tân Sửu.
Đừng nấu cơm trưa cho anh nhá, anh không kịp đâu, muộn đấy, đừng nấu trưa.
Thường mình thấy là rất nhiều người dân ở Hà Nội hoặc là đi công tác, đi làm việc ngoài Hà Nội.
Thì họ sẽ về từ 28 cơ. 28 là bắt đầu hết lịch làm việc đúng không?
Hoặc là thậm chí họ về từ 23 cơ, từ ông Công Táo cơ.
Vì sao bạn lại chọn vào cái dịp tận cái ngày 30 này thì 29 âm?
Mình là bên bác sĩ ở bên điều trị.
Một bác sĩ.
Nếu mà F0 tăng lên, nó sẽ tùy thuộc vào từng khoa.
Không phải khoa nào nó cũng khá là bận.
Và có khoa nào khi nào nó chỉ bất chợt thôi là sẵn sàng để ứng cứu.
Lúc trống vắng những ngày cuối cùng nên là rất là cô đơn.
Thì khi mà cái đất Hà Nội nó rất là đông, mọi người đông đúc, chen.
Rồi sau đó để làm việc bận rộn kiếm mưu sinh.
Thì đến khi mà càng cuối năm.
Mà ai cũng về quê.
Thì mình là những người còn ở.
Cuối cùng thì nó rất là buồn.
Nó sẽ rất là cô đơn.
Là khi mà không có vợ con, ba mẹ bên cạnh ạ.
Khao khát mình rất khao khát.
Ngay cả miếng ăn cũng chưa có kịp ăn đó.
Ở một toa khác, người đồng nghiệp của bác sĩ Kiên.
Bác sĩ Nguyễn Thế Thiện.
Cũng đang rất nóng lòng để hồi hương.
Sau một năm dài đằng đẵng đi Nam về Bắc.
Hỗ trợ cho các mặt trận chống dịch của các địa phương.
Sau khi tham gia chống dịch.
Cùng với nhân dân của Thành phố Hồ Chí Minh.
Cũng như là cùng với nhân dân của thành phố Hà Nội.
Thì ngày hôm qua là ngày trực cuối cùng.
Trực cuối cùng vào ngày 28 Tết.
Thì hôm nay là 29 Tết.
Là cũng ngày cuối cùng của năm cũ rồi.
Đấy thì bây giờ thì mới xong việc.
Để mà có thể về nhà với gia đình.
Với mẹ, với ông bà.
Và các cố di chú bác.
Gần như là cũng rất khó nói bằng lời.
Cảm xúc bùng cháy trong lòng thôi.
Mỗi khi cha mẹ có nhắn cái tin.
Mẹ nhắn cái tin là một năm rồi chưa về đấy.
Là nghẹn, nghẹn trong lòng, không không.
Không thể mô tả bằng lời những cái cảm xúc lúc đấy.
Mỗi người xa xứ thì đều sẽ có những cái cảm xúc giống như mình bây giờ.
Được về nhà, đó là điều hạnh phúc nhất trong những ngày này.
Thế nhưng đối với nhiều người.
Thì hạnh phúc đôi khi cũng đến muộn hơn một chút.
Nhớ nhà, nhớ gia đình, nhớ con.
Anh đi Tết này cũng được 7 năm trên tàu, ăn Tết trên tàu.
Giao thừa, đón giao thừa trên tàu.
Có mỗi năm một cảm xúc riêng.
Bồi hồi vợ lại dính Covid.
Vừa đi chuyến tàu vừa về thì xét nghiệm covid.
Thế bây đang cách ly trên đấy, không về với gia đình.
Hôm nay cũng.
Con ăn Tết mình ở nhà với bà.
Thế anh không về ăn Tết với con à?
Không, anh đi tàu phải phục vụ nhân dân.
Trong một năm có thể có rất nhiều chuyến đi.
Nhưng sẽ luôn có một chuyến đi là đặc biệt nhất.
Chuyến đi về nhà.
Chúc các anh luôn bình an trên mọi chuyến đi của mình đến mọi miền Tổ quốc.

Với chúng ta thì có rất nhiều điều đặc biệt và có những đổi thay.
Thích ứng với tình hình dịch bệnh, nhiều địa phương trong đêm giao thừa đã không tổ chức bắn pháo hoa.
Các hoạt động lễ hội trong dịp Tết Nguyên đán cũng đã tạm dừng.
Và thay đổi một thói quen lễ Tết để sao cho an toàn.
Mỗi người trong chúng ta vẫn sẽ có những cách riêng để có thể cảm nhận trọn vẹn ý nghĩa và giá trị của Tết đoàn viên.
Và với rất nhiều người, sức khỏe chính là món quà quý nhất chúng ta có thể dành cho nhau trong dịp Tết này.
Và trong một góc nhìn chuyên gia ngày hôm nay.
Cùng với chúng tôi chia sẻ câu chuyện với khách mời là Phó Giáo sư Tiến sĩ Bùi Hoài Sơn.
Ủy viên Thường trực Ủy ban Văn hóa Giáo dục của Quốc hội.
Xin cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ Bùi Hoài Sơn đã dành thời gian cho truyền hình Công an Nhân dân vào trưa ngày mùng 1 Tết.

Chúc ông một năm mới thật là nhiều sức khỏe, bình an và thành công hơn nữa ạ.
Vâng, xin chào biên tập viên Nam Hà, xin chào quý vị khán giả.
Chúc mừng năm mới.
Vâng, thưa ông, chúng ta vừa mới trải qua một đêm giao thừa rất là khác biệt so với những năm trước.
Không có pháo hoa, không tổ chức các hoạt động văn hóa nghệ thuật và cũng không tụ tập đông người nếu như thực sự là không cần thiết.
Cảm nhận của ông như thế nào về những sự thay đổi này ạ?
Cảm nhận của tôi và tôi tin rằng đó cũng là cảm nhận của rất nhiều người ấy.
Đó là một cái cảm giác.
Nó khá là hụt hẫng.
Vì chúng ta luôn luôn mong chờ rằng một cái năm mới nó có rất nhiều những tín hiệu mới.
Nó có rất nhiều những cái tín hiệu vui mừng rồi những cái cảm giác nó đặc biệt.
Và trong đó thì những cái tín hiệu của mùa xuân thông qua cái việc chúc mừng nhau.
Nó là những tín hiệu rất là đặc biệt.
Và một năm nữa thì chúng ta đã không có được những cái điều đó.
Nhưng ở đây thì chúng ta cũng thấy một cái tín hiệu khác, đó là sự an tâm.
thông qua cái việc là chúng ta không có được những cái điều đó

Và từ cái việc là chấp hành nghiêm chỉnh các quy định đó thì chúng ta mong là dịch bệnh nó sớm qua đi.
Cuộc sống sớm quay trở lại bình thường và chúng ta sẽ tiếp tục thăng hoa trong một cái năm mới sắp tới.
Vâng, tôi nghĩ là đó cũng là cảm nhận chung của rất nhiều người dân.
An tâm và mong muốn là dịch bệnh sẽ chóng qua để chúng ta có thể là những cái Tết năm sau.
Năm sau nữa là lại quay trở lại với cái nhịp cũ đúng không ạ? Vâng.
Và năm nay thì với những sự khác biệt như vậy thì rõ ràng là nhiều người đã quay lại.
Với một cái lựa chọn một ngày Tết ý nghĩa hơn, đó là dành nhiều thời gian cho những người thân.
Dành nhiều thời gian cho gia đình và bạn bè của mình sau một năm lo toan bộn bề rất là vất vả.
Phó giáo sư suy nghĩ như thế nào về sự lựa chọn này ạ?
Tôi nghĩ rằng là đây là một cái sự lựa chọn theo đúng cái mà chúng ta nói là thích ứng linh hoạt.
Chúng ta thấy rằng là dịch bệnh Covid ấy, nó khiến cho chúng ta có một cái tư duy khác.
Có một cái lối sống khác. Và ở đây cụ thể ở đây là cái lối sống chậm lại.
Cái lối sống mà hướng vào với lại gia đình.
Thì thực ra thì cái lối sống này nó rất là phù hợp với lại cái không khí Tết.
Khi chúng ta mong muốn rằng là trong cái ngày Tết của chúng ta thì mọi người trong gia đình có thể sum họp.
Có thể đoàn viên, có thể ôn lại những kỷ niệm, có thể lập ra những kế hoạch cho những năm sắp tới.
Tất cả những cái tình cảm thiêng liêng và đẹp đẽ ấy thì nó ở trong gia đình.
Nó hình thành từ gia đình và đây là cái dịp mà chúng ta dành thêm những cái thời gian.
Chúng ta sống chậm lại, chúng ta nghĩ nhiều hơn với người thân, với gia đình.
Và cái đấy thì thực sự có ý nghĩa đối với lại dịp Tết.
Và trước kia nhiều khi là chúng ta vì cái cuộc sống có thể là nó nhanh quá.
Có thể là cái hướng ngoại của chúng ta nhiều quá nên là chúng ta quên mất đi.
Thì đây lại là một cái cơ hội để chúng ta.
Suy nghĩ kỹ hơn, sống nhiều hơn cho gia đình của mình.
Thực sự là nhìn ở một góc khác thì chúng ta sẽ thấy.
Thực ra thì Covid cũng mang lại cho chúng ta nhiều cái cơ hội để có thể là gần gũi với gia đình của mình hơn, đúng không ạ?
Rõ ràng là với bản thân chúng tôi thì có thể là 1-2 năm trước.
Thời điểm này, vào cái buổi trưa ngày mùng 1 như thế này.
Sau khi mà ăn bữa cơm với gia đình vào trưa mùng 1 thì có thể là sẽ bắt đầu tỏa đi.
Đến với cả bạn bè của mình để vui chơi nhiều hơn và giao lưu hướng ngoại nhiều hơn.
Thì đây là một cái cơ hội rất là tốt.
Để chúng ta có thể là gắn kết những thành viên trong gia đình nhiều hơn và sống chậm nhiều hơn.
Để nghĩ về những cái cách mà chúng ta dành cho nhau tình cảm nhiều hơn, đúng không ạ?
Không biết là với gia đình của Phó Giáo sư Tiến sĩ Bùi Hoài Sơn thì có như vậy hay không ạ?
Gia đình chúng tôi thì có một cái truyền thống là như thế.
Tức là chúng tôi luôn luôn dành những cái thời gian đặc biệt để dành cho người thân, dành cho nhau.
Để từ đó thì là chúng ta cùng nhau ôn lại những kỷ niệm, ôn lại những chuyện vui buồn.
Thường nên là nhà tôi là hay có cái tổng kết là trong năm vừa rồi ấy, thì gia đình mình ấy là có những cái gì là mang tính là nổi bật hay đột phá hay là từ trước đến giờ chưa bao giờ xuất hiện.
Và từ đó thì cùng nhau là có thêm quyết tâm, có thêm niềm tin rằng là chúng ta đã làm được việc tốt rồi.
Sang năm chúng ta sẽ làm việc cố gắng hơn.
Chúng ta đã đoàn kết rồi, chúng ta đã có rất nhiều những chia sẻ rồi thì sang năm chúng ta sẽ làm tốt hơn.
Và tôi tin rằng là những cái câu chuyện này thì nó đúng với nhiều gia đình khác.
Và trong cái thời điểm như là năm nay của chúng ta thì chúng ta lại có thêm cơ hội để có cái sự vững tin, có cái sự tập trung hơn vào gia đình.
Và từ những cái yếu tố đó thì cái tình yêu thương gia đình, cái tình cảm trong gia đình có thể là nó sẽ là cái niềm tin, là cái nền tảng để chúng ta hướng đến những điều tốt đẹp ở trong xã hội.
Vâng, đúng như vậy ạ.
Rõ ràng là Tết thích ứng thì là một cơ hội rất là quan trọng để chúng ta có thể là thay đổi suy nghĩ, thay đổi tư duy và thay đổi hành động.
Nhưng ở một góc khác thì đó cũng là đặt ra cái yêu cầu là đảm bảo an ninh trật tự cho người dân để có thể là đón một cái Tết thật là trọn vẹn.
Vậy thì theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Bùi Hoài Sơn, các địa phương cần phải có những cái biện pháp như thế nào triển khai để có thể là đảm bảo được ý nghĩa của ngày Tết trong bối cảnh là Tết thích ứng như thế này ạ?
Tết của chúng ta là một cái dịp lễ linh thiêng, lễ đặc biệt.
Và chúng ta luôn luôn mong muốn là khởi đầu của một cái năm mới bằng cái dịp Tết này.
Bằng những điều tích cực nhất, bằng những điều tốt đẹp nhất.
Và trong cái giai đoạn hiện nay thì rõ ràng rằng là một cái yếu tố quan trọng mà chúng ta phải đề cập đến đó là an toàn.
Thế thì để an toàn thì đầu tiên là chúng ta cần phải có một cái ý thức tốt về cái câu chuyện này đã.
Vì cái ý thức về an toàn ấy, nó không chỉ là trách nhiệm của bản thân chúng ta đâu.
Nó còn là trách nhiệm đối với gia đình và trách nhiệm đối với cộng đồng nữa.
Thì an toàn chắc chắn là phải một cái yếu tố vô cùng đặc biệt.
Tiếp theo nữa thì tôi nghĩ rằng là cái an toàn chung của xã hội cũng rất là quan trọng.
Thế thì chắc chắn là trong cái thời gian sắp tới và ngay cả thời gian này cũng thế thôi.
Lực lượng của chúng ta sẽ có rất nhiều những cái việc rất là nặng nề.
Có rất nhiều những cái trách nhiệm, phải xử lý rất là nhiều việc.
Tuy nhiên thì cái điều này là một cái.
Nó rất là cần thiết để cho chúng ta đảm bảo cái an ninh an toàn cho từng người dân.
Cho mỗi gia đình và cho toàn xã hội.
Và chúng tôi thì chỉ nghĩ rằng là để cho chúng ta có một cái Tết vui tươi, lành mạnh, an toàn.
Để giảm tải cho lực lượng công an.
Thì tôi nghĩ rằng là ý thức của mỗi người đóng một vai trò hết sức quan trọng.
Từng mỗi người dân, từng mỗi gia đình phải có.
Một cái cảm nhận về cái sự an toàn của mình.
Chính là trách nhiệm của mình đối với lại bản thân mình, đối với lại gia đình và đối với toàn xã hội.
Từ cái câu chuyện đó thì chúng ta không chỉ giúp cho cái sự an toàn của mỗi cá nhân.
Của mỗi gia đình và của cộng đồng mà chúng ta còn giúp cho công việc của lực lượng công an nhẹ nhàng hơn.
Để cho chúng ta có được một cái Tết cho tất cả đất nước vui tươi, thanh bình và hạnh phúc nhiều hơn.
Năm nay khi mà Tết chúng ta không tổ chức các hoạt động văn hóa văn nghệ.
Và tụ tập đông người nữa thì cũng lại tiềm ẩn cái nguy cơ đó là những cái hoạt động văn hóa giải trí.
Có thể là sẽ tiềm ẩn những biến tướng khác.
Vậy thì theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Bùi Hoài Sơn, chúng ta cần phải có công tác phòng ngừa được tiến hành như thế nào ạ?
Đây thì chúng ta thấy rằng là vì Tết ấy là cái dịp vui.
Thế nên là chúng ta sẽ thấy rằng là sẽ có rất nhiều những cái hoạt động, có rất nhiều những cái sự kiện.
Nếu không phải là cái sự kiện xã hội thì nó cũng là cái sự kiện gia đình.
Và trong cái cuộc vui đó thì sẽ có những cái.
Mà chúng ta thấy rằng là quá đà.
Và cái quá đà đó nó tiềm ẩn những cái nguy cơ rủi ro, nguy cơ mất an toàn đối với xã hội.
Và chính vì thế nên là chắc chắn là chúng ta cũng sẽ phải có những cái sự chủ động từ sớm từ xa.
Để tránh cái chuyện là những cái cuộc vui mà nó quá đà.
Ví dụ như là rượu bia nhiều chẳng hạn thì Tết nào cũng xảy ra.
Hay là những cái việc tham gia giao thông mà nó vượt quá tốc độ.
Hoặc là đua xe.
Hoặc là vì.
Có cái hơi rượu trong người.
Tất cả những câu chuyện đó bắt buộc chúng ta phải nghĩ nhiều hơn đến câu chuyện an toàn.
Và ở đây thì chắc chắn là lực lượng an ninh của chúng ta thì sẽ rất là vất vả trong dịp Tết này.
Và để cho lực lượng an ninh của chúng ta đỡ vất vả hơn thì tôi rất là mong rằng.
Là cái nhận thức của chúng ta về cái an toàn trong ngày Tết.
Về cái việc là chúng ta cần có cái niềm vui trong ngày Tết thì phải bắt đầu từ an toàn ấy.
Nó trở thành nhận thức và nó.
Từ cái nhận thức đó chuyển thành hành vi từ mỗi người dân ở trong mỗi gia đình.
Và từ đó thì nó giúp cho cái niềm vui của chúng ta được nhân lên trong cái dịp Tết.
Niềm tin, thích ứng và bứt phá đó chắc chắn cũng là kỳ vọng của rất nhiều người dân Việt Nam trong năm mới 2024.
Một lần nữa thì xin được cảm ơn những chia sẻ của Phó Giáo sư Tiến sĩ Bùi Hoài Sơn trong chương trình An ninh toàn cảnh ngày hôm nay.
Và xin được một lần nữa gửi tới ông lời chúc mừng năm mới ạ.